Để bảo đảm sức khỏe của nhân dân và vệ sinh môi trường trong mùa bão lũ.
Cục Quản lý Môi trường vừa có công văn gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố.
Về việc bảo đảm nước sạch, vệ sinh môi trường, quản lý chất thải sau lũ.
Theo đó, tổ chức tuyên truyền hướng dẫn cán bộ y tế và người dân thực hiện các biện pháp chuẩn bị.
Sẵn sàng ứng phó tình trạng mưa lũ, chuẩn bị bể chứa các vật dụng chứa nước sạch.
Dụng cụ xử lý môi trường nước theo hướng dẫn của Bộ Y tế, bố trí nhân lực đảm bảo dự trữ.
Và cung cấp đủ thuốc, hóa chất xử lý nước, xử lý môi trường.
Tổ chức các đoàn công tác của ngành y tế thường xuyên kiểm tra theo dõi tình hình ngập lụt.
Tăng cường giám sát nước ăn sinh hoạt của người dân, triển khai tổng vệ sinh môi trường.
Tại các khu vực bị ngập sâu khi nước rút, đảm bảo nước sạch dùng cho ăn uống sinh hoạt của người dân.
Kiểm tra theo dõi quản lý chất thải trong các cơ sở y tế trên địa bàn.
Hỗ trợ hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp xử lý môi trường.
Tổ chức phun hóa chất diệt côn trùng và vector gây bệnh tại khu vực bị ngập sâu sau khi nước rút.